Hội đồng Giải báo chí quốc gia đánh giá các tác phẩm tham dự giải đã phản ánh kịp thời, đậm nét các sự kiện chính trị của đất nước năm 2023.
Đồng thời, phản ánh những nỗ lực của Đảng, Nhà nước, người dân và doanh nghiệp nhằm tháo gỡ khó khăn.
Đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, khơi thông nguồn lực đầu tư, hướng tới mục tiêu duy trì tăng trưởng và phục hồi kinh tế.
Công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Báo chí đề cập đến công cuộc xây dựng, chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Công tác bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Báo chí nêu cao tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc, những tấm gương nghĩa cử cao đẹp.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Bảy năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng và sự dìu dắt của Bác Hồ, sự ủng hộ giúp đỡ của quần chúng nhân dân.
Báo chí cách mạng Việt Nam đã không ngừng lớn mạnh, có nhiều đóng góp cho sự nghiệp đấu tranh.
Giành độc lập dân tộc, công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong năm 2021, báo chí đã phát huy sức mạnh to lớn, tạo niềm tin, góp phần củng cố tinh thần đại đoàn kết.
Sự chung sức, đồng lòng, ủng hộ của người dân, doanh nghiệp đối với các chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Báo chí tiếp tục đẩy mạnh cung cấp thông tin chính xác, kịp thời, trung thực, minh bạch, phản ánh và tìm ra những khó khăn vướng mắc.
Giải pháp cho những vấn đề thực tiễn đặt ra.
Phát hiện, biểu dương những nhân tố mới, người tốt, việc tốt, lấy cái đẹp, dẹp cái xấu, lấy tích cực, đẩy lùi tiêu cực.
Để nhân dân có niềm tin vào chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã tiến hành trao 10 giải A, 22 giải B, 48 giải C, 35 giải khuyến khích cho các tác phẩm báo chí xuất sắc nhất.
Tiếp tục với những thông tin khác, vào sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh đã tiến hành tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ ba.
Quốc hội khóa 15 tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Các đồng chí trong Thường trực Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Hưng Yên.
Tại hội nghị, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hưng Yên đã thông tin với bà con cử tri về kết quả kỳ họp thứ ba.
Quốc hội khóa 15 và kết quả trả lời ý kiến, kiến nghị của cử tri tại cuộc tiếp xúc cử tri trước kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Tiếp đó, các cử tri huyện Yên Mỹ đã phát biểu kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh một số vấn đề liên quan đến.
Lĩnh vực đất đai, vấn đề ô nhiễm dòng sông Bắc Hưng Hải, công tác thực hiện chính sách an sinh xã hội, công tác xây dựng công an cấp xã.
Vấn đề bảo vệ người tiêu dùng, thực thi pháp luật trong cưỡng chế, quyết định xử phạt vi phạm hành chính tại cơ sở.
Thông tin thêm với bà con cử tri về tình hình, kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự, Đại tướng Tô Lâm cho biết.
Từ đầu năm đến nay, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp.
Công tác bảo đảm an ninh trên các lĩnh vực địa bàn trọng yếu, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Thực hiện các giải pháp kiềm chế tội phạm, nhất là tội phạm liên quan đến tín dụng đen, làm giảm nhiều loại tội phạm nghiêm trọng.
Khẩn trương điều tra làm rõ các vụ án gây bức xúc dư luận.

Tác chính trị, làm tốt vai trò xây dựng bản lĩnh chính trị, phẩm chất đạo đức cách mạng, tinh thần, nghị lực, ý chí quyết tâm, tạo động lực cho cán bộ chiến sĩ hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao. Thưa quý vị và các bạn, vừa qua Bộ Công an đã tổ chức lễ tôn vinh trưởng công an xã tiêu biểu.
Trong số 63 trưởng công an xã tiêu biểu đại diện cho lực lượng công an xã ở 63 tỉnh thành trong cả nước.
Có Trung tá Hồ Mạnh Tiến, trưởng công an xã Tiền Phong, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Với sự quyết đoán, nguyên tắc cởi mở trong công việc cũng như trong cuộc sống thường ngày.
Đã giúp anh tạo được niềm tin cũng như là sự tin yêu, cảm mến của người dân.